Giải Marathon đường mòn Việt Nam năm 2019 đã chính thức diễn ra tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Mặc dù là lần đầu tiên giải đấu được diễn ra tại các cung đường mòn của Mộc Châu.
Nhưng đã thu hút được gần 1.900 vận động viên đến từ 39 quốc gia trên thế giới tham gia tranh tài.
Là một người đam mê chạy bền, cựu Hoa hậu Việt Nam năm 1994 Nguyễn Thu Thủy tham dự giải lần này.
Ở nội dung bán marathon với chiều dài 21 km.
Và đây cũng là lần đầu tiên cựu Hoa hậu Nguyễn Thu Thủy tự mình trải nghiệm và cảm nhận những cung đường mòn của huyện Mộc Châu.
Đây là lần đầu tiên có một cái trải nghiệm là được chạy ở trên cao nguyên Mộc Châu.
Cái trải nghiệm đó nó còn tuyệt vời hơn nữa.
Và mình ngay lúc này thì mình cảm thấy rất là có một chút phấn khích, một chút xúc động khi được lần đầu tiên được chạy trên cao nguyên Mộc Châu.
Giải Marathon đường mòn Việt Nam hai nghìn.
Có 4 nội dung thi gồm siêu marathon dài 70 km, marathon dài 42 km, bán marathon dài 21 km và giải phong trào 10 km.
Các vận động viên sẽ được tranh tài và trải nghiệm ở nhiều cung đường mòn nên thơ của huyện Mộc Châu.
Như rừng thông bản Áng, hồ bản Mòn, ngũ động bản Ôn, đồi chè trái tim.
Các vận động viên sẽ trải nghiệm cái đường mòn Việt Nam tại Mộc Châu.
Mùa này là cái mùa mà hoa của Mộc Châu nở rất là đẹp.
Những cái hình ảnh đẹp của cao nguyên Mộc Châu, những hình ảnh đẹp của núi rừng Tây Bắc sẽ được bạn bè thế giới truyền tải.
Và như vậy thì chúng tôi hy vọng là cái khách du lịch đến với Mộc Châu trong những năm tới thì sẽ đông hơn.
Đây là lần thứ ba giải marathon đường mòn Việt Nam được tổ chức.
Sau Lào Cai và Thanh Hóa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La là điểm dừng tiếp theo của giải.
Qua đó, quảng bá hình ảnh văn hóa con người của Mộc Châu nói riêng và du lịch Sơn La nói chung.
tới đông đảo bạn bè trong nước và quốc tế.
Lý do Topaz lựa chọn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La là vì ở đây có rất nhiều cảnh đẹp, nhiều hoa.
Nên vận động viên có thể trải nghiệm.
Thứ hai là cuộc thi được sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Giải Marathon Đường mòn Việt Nam 2019 đã khép lại với 10 giải nhất, 10 giải nhì và 10 giải ba.